Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết, toàn thành phố Hà Nội đã tiêm bổ sung vaccine sởi rubella được trên 554.000 trẻ.
Trong chiến dịch tiêm bổ sung vaccine sởi rubella cho trẻ từ 1 đến 5 tuổi, đạt tỷ lệ là hơn 95%.
20 trên 30 quận huyện thị xã đã đạt tỷ lệ tiêm trên 95%, trong đó đạt cao nhất là huyện Thạch Thất với tỷ lệ 99,5.
Chiến dịch tiêm không ghi nhận trường hợp nào bị tai biến nặng hoặc sự cố sau tiêm.
Tuy nhiên, khu vực nội thành còn một số đơn vị có tỷ lệ tiêm thấp như quận Hoàng Mai 44,5%, Đống Đa 54,1%, Ba Đình 75,1%, Hoàn Kiếm 80.
Nguyên nhân do cha mẹ không cho trẻ đi tiêm bổ sung bởi chưa hiểu hết lợi ích và sự cần thiết của chiến dịch tiêm bổ sung đợt này.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội khuyến cáo để tăng cường miễn dịch cho cá nhân và cộng đồng.
Từ đó ngăn chặn dịch sởi bùng phát tại Hà Nội sau chu kỳ 4 đến 5 năm.
Các bậc phụ huynh hãy đưa con đi.
Tiêm bổ sung vaccine sởi rubella, kể cả trẻ đã tiêm chủng đầy đủ vaccine phòng bệnh sởi theo lịch thường xuyên.